Liên quan tới bê bối tham nhũng tại Nghị viện châu Âu EP với 625 phiếu thuận, một phiếu chống và hai phiếu trắng.
Các nghị sĩ tại Nghị viện châu Âu đã nhất trí kết thúc nhiệm kỳ của Phó Chủ tịch EP của bà Eva Kaili.
Theo quy định, bà Kaili sẽ không còn là một trong 14 phó chủ tịch của EP nếu có 2 phần 3 số nghị sĩ tham gia bỏ phiếu tán thành việc chấm dứt nhiệm kỳ của bà.
Trước đó, theo nguồn tin tư pháp, bà Kaili, quốc tịch Hy Lạp, nằm trong số 4 người bị bắt giam do tình nghi đã nhận hối lộ.
Nhằm tác động đến các chính sách của EP theo hướng mang lại lợi ích cho một số quốc gia Trung Đông.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra tham nhũng tại Nghị viện châu Âu, các lực lượng điều tra của Bỉ đã lục soát nhà và văn phòng của một số thành viên EP.
Cũng như trợ lý, nhân viên của họ. Các công tố viên Bỉ đã phát hiện 600.000 euro tại nhà của một nghị sĩ.
Euro tại căn hộ của một thành viên EP và vài trăm nghìn euro trong vali tại một phòng của khách sạn.